Cũng về tội vi phạm các quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngày hôm qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh và các đơn vị liên quan.
Trong việc thực hiện các dự án đấu thầu trang thiết bị giáo dục cho các trường mầm non, tiểu học.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và lệnh khám xét đối với 15 bị can.
Trong đó ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 9 bị can.
Gồm Lê Vũ Liên Oanh, nguyên giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh.
Ngô Vui, nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính, Hà Huy Long, nguyên phó phòng kế hoạch tài chính.
Trần Ngọc Thắng và Trần Thị Thanh Xuân, nguyên tổng giám đốc công ty MQF.
Ngô Mạnh Hùng, nguyên phó tổng giám đốc công ty MQF, Lê Long Hải và Lê Đại Tấn.
Chuyên viên công ty nsg, Vũ Ngọc Minh, giám đốc công ty thẩm định giá Gia Lộc.
Ra lệnh tạm giam đối với Hoàng Thị Thúy Nga, hiện đang bị tạm giam tại trại tạm giam công an tỉnh Phú Thọ.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với năm bị can.
Ngay sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3.
Thi hành các quyết định, lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra triệt đề.
Mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.